Để hỗ trợ các nhà đầu tư, các công ty chứng khoán cũng đã phát triển hệ thống khuyến nghị đầu tư tự động gọi là FIT, Financial Intelligence Tool.
Các phần mềm này như một lưới lọc thô, qua đó có thể biết được những doanh nghiệp nào có chỉ số tốt.
Giúp nhà đầu tư hạn chế nghe thông tin của các đội nhóm khi rất dễ mắc bẫy tăng giá như thời gian vừa qua.
Đây là một cái bước tiến tốt, thì nó nằm trong cái khuôn khổ chung của Ủy ban chứng khoán đã đưa ra là tăng cường sự hiểu biết của nhà đầu tư.
Và Ủy ban chứng khoán thì luôn luôn mong muốn là nhà đầu tư là có hiểu biết, là có thông tin để mà từ đấy có những cái quyết định hợp lý, sáng suốt, gây làm cho thị trường ổn định.
Theo tôi thì còn một cái nữa là các công ty có những cái survey để mà mình theo dõi những cái khuyến nghị đấy là theo thời gian.
Thì cái mức độ chính xác đến đâu thì cũng là một cái điều nên làm.
Tại các nước phát triển ban đầu, nhà đầu tư có thể tự đầu tư.
Như tại Mỹ vào những năm 1990, có tới gần 80% các nhà đầu tư cá nhân tự đầu tư.
Nhưng con số này đến năm 2020 chỉ còn khoảng 60%, 40% còn lại sẽ đầu tư theo các quỹ.
Còn tại Việt Nam, các nhà đầu tư cá nhân chiếm hơn 90% trên thị trường, trong khi số lượng nhà đầu tư mở mới ngày càng gia tăng.
Do vậy, nếu là nhà đầu tư cá nhân ít kinh nghiệm thì tốt nhất nên đầu tư theo các quỹ đầu tư.
Đầu tư thông qua quỹ là cách rất tốt dành cho các nhà đầu tư không chuyên, những nhà đầu tư mới tham gia thị trường.
Bởi quỹ gồm đội ngũ chuyên gia phân tích chuyên nghiệp để đầu tư và việc đầu tư cũng đa dạng hóa danh mục nhiều cổ phiếu trên sàn chứ không chỉ một đến hai cổ phiếu.
Và được các chuyên gia phân tích cũng như đánh giá khoảng từ 25 đến 30 cổ phiếu chất lượng trên thị trường để giúp cho việc đầu tư được đa dạng và tối ưu hóa lợi nhuận cho các nhà đầu tư cá nhân và các nhà đầu tư mới.
Thị trường chứng khoán thường gắn chặt với nền kinh tế, nên tính chu kỳ cũng là một đặc tính của các chỉ số chứng khoán.
Từ tháng 5 đến tháng 8 thường là giai đoạn thị trường chứng khoán trầm lắng hơn so với giai đoạn tháng 1 đến tháng 4 và tháng 9 đến tháng 12.
Tuy nhiên, trong bối cảnh thị trường có những yếu tố tác động trước những thông tin về Fed tăng lãi suất, lạm phát, những thay đổi chính sách tiền tệ trên thế giới, nhà đầu tư cần hạn chế sử dụng đòn bẩy tài chính và phòng vệ rủi ro cho danh mục của mình.
Đòn bẩy tài chính thì luôn luôn là nó có mặt lợi và mặt hại. Khi thị trường lên thì nó cực kỳ lợi, nó đem lại cái mức lợi nhuận cao cho mình.
Nhưng khi mà thị trường xuống thì nó cũng làm mình coi như là mất vốn rất là lẹ. Thế thì đối với nhà đầu tư, cái mức độ sử dụng đòn bẩy ấy, thì phải luôn luôn cẩn trọng.
Tức là mình thấy là thị trường đang rất tốt hoặc là cái sức tài chính của mình, cái ngưỡng chịu đựng của mình ấy, thì mình chỉ nên sử dụng đòn bẩy trong cái ngưỡng chịu đựng của mình thôi.
Chứ không nên là chơi kiểu tất tay đấy.
Cơ quan quản lý hiện đang nỗ lực đưa vào vận hành hệ thống công nghệ KRX, là yếu tố sẽ giúp cho nhà đầu tư có sự đa dạng trong hoạt động đầu tư trong tương lai.
Song song đó, Bộ Tài chính cũng đã chỉ đạo các đơn vị triển khai hàng loạt các giải pháp về hoàn thiện khung pháp lý, tạo thêm hàng hóa mới chất lượng, thúc đẩy tiến trình nâng hạng để thị trường ngày càng phát triển bền vững hơn.
Thưa quý vị, con đường đến với casino.
Ở Campuchia của 40 nạn nhân bơi qua sông thoát về Việt Nam gây rúng động thời gian qua đã phần nào hé lộ những thủ đoạn của các đối tượng lừa đảo.
Trước nạn mua bán người đang có diễn biến phức tạp, những tỉnh thành có đường biên giới như là An Giang đã phải huy động lực lượng để bảo vệ an ninh trật tự và biên giới quốc gia, xử lý triệt để những đối tượng tổ chức cho người xuất nhập cảnh trái phép.
Trong loạt phóng sự trước, các đối tượng trong đường dây mua bán người tận dụng tối đa sự thiếu hiểu biết của người lao động để lừa đảo.
Thứ nhất là bằng bạo lực ép họ phải lừa chính người thân quen. Thứ hai là chiêu trò mập mờ từ hợp đồng lao động, dụ dỗ việc nhẹ lương cao.
Họ yêu cầu con người đó bằng mọi cách phải dụ dỗ gạt gẫm làm sao đó được 5 người ở trong nước đưa ra nước ngoài như trường hợp gì đó.
Quản lý của casino đó là đánh đập, ép buộc lòng phải là bằng mọi cách phải dụ dỗ.
Và như muốn dụ dỗ được như vậy đó thì người này chỉ còn cách là dụ dỗ người thân của mình hoặc là bạn bè thân nhân của mình.
Cái thủ đoạn thứ hai nữa đó, khi qua tới bên địa bàn nước ngoài đó, thì họ sẽ tiến hành làm cái hợp đồng.
Hợp đồng thì viết theo tiếng của nước ngoài, rồi người dân mình không am hiểu hết, không am hiểu hết.
Vì vậy cho nên là khi vô làm việc đó thì nó nói là vi phạm hợp đồng thì phải thực hiện theo hợp đồng.
Mà hợp đồng đã có ký rõ.
Những thủ đoạn mới và nguy hiểm, bởi với những thủ đoạn nêu trên, các đường dây buôn người đã vươn vòi bạch tuộc khắp nơi.
Lôi kéo thêm nạn nhân bằng chính thân nhân của những nạn nhân đó.
Trong vụ việc người Việt Nam tháo chạy từ casino bên kia biên giới về nước để thoát thân.
Các chiến sĩ đang làm nhiệm vụ ở chốt 21 của đồn biên phòng Long Bình cũng đã kịp thời phản ứng nhanh.
Cùng với người dân cứu sống được 40 người.
Không chỉ riêng vụ việc này, công tác tuần tra kiểm tra biên giới luôn được lực lượng chức năng siết chặt.
Để xử lý tình trạng buôn lậu hoặc xuất nhập cảnh trái phép, giữ vững an ninh chủ quyền quốc gia.
Chúng tôi sẽ tiếp tục là quyết liệt trong vấn đề thứ nhất là giáo dục cho cán bộ chiến sĩ trong đơn vị về cái tinh thần trách nhiệm.
Rồi là cái vấn đề mà cùng phối hợp với các lực lượng trên biên giới thì gồm có công an rồi là quân sự.
Rồi là tập trung vào cái kiểm tra kiểm soát ra thì đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Đến nay, Công an tỉnh An Giang đã xác định được 4 đường dây buôn bán người và đang mở rộng quá trình điều tra.
Lãnh đạo cơ quan này cũng đồng thời khẳng định sẽ đẩy mạnh tuyên truyền, tăng cường phối hợp với các lực lượng chức năng trong nước, nước ngoài.
Để giải cứu các nạn nhân, xóa bỏ triệt để các đường dây buôn bán người.
Chúng ta phải có một cái sự phối hợp chặt chẽ và với sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Với các tỉnh thành có đường biên giới giáp với các nước đối với Việt Nam của chúng ta.
Thì phải đẩy mạnh cái công tác là tuyên truyền và phối hợp chặt chẽ với phía bên bạn.
Để là làm sao là chúng ta phải là có những cái thông tin và thậm chí là chúng ta sẽ thiết lập các cái đường dây nóng.
Để mà khi các cái nạn nhân mà.
Bị mua bán thì hiện tại đang mắc kẹt bên nước bạn đó.
Thì có cái là có thể là thông tin về những cái đường dây nóng đó.
Và trên cơ sở và có cái sự là chỉ đạo của Bộ Ngoại giao.
Ở các cái cơ quan là của nhà nước của chúng ta đóng trên các cái nước sở tại đó.
Liên quan đến cái giữ gìn biên giới quốc gia.
Liên quan đến cái bảo vệ.
Trật tự.
An toàn xã hội.
Chống tội phạm.
Liên quan đến cái bảo hộ người dân của mình.
Liên quan đến công tác nhân đạo.
Thì chúng ta.
Tất cả những cái việc này chúng ta đều làm.
Ý kiến các đồng chí phát biểu tôi hoàn toàn thống nhất.
Và sắp tới đây chúng ta với dự báo tình hình này.
Chúng ta tăng cường cái công tác.
Tiếp tục tăng cường công tác kiểm tra.
Xử lý mục đích chúng ta thực hiện trọn.
Cái nhiệm vụ mà Đảng cũng như là chính quyền.
Tỉnh giao cho các đồng chí.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 khiến nhiều người mất việc.
Cuộc sống gặp khó khăn.
Các đối tượng đã lợi dụng triệt để mạng xã hội.
Để dụ dỗ lôi kéo người dân qua Campuchia.
Làm việc nhẹ lương cao.
Và miếng phô mai chỉ có trong cái bẫy chuột.
Hàng trăm người đã bị bóc lột sức lao động.
Ép buộc làm việc ở những cơ sở mại dâm.
Do đó, bên cạnh công tác tăng cường đấu tranh.
Truy bắt các đường dây mua bán người.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo người dân cần cảnh giác.
Đặc biệt trước những lời mời chào công việc không rõ ràng.
Từ bên kia biên giới.
Vừa rồi là những thông tin trong chương trình Thành phố hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Tấn Nga xin chào và hẹn gặp lại.
cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi